Mà chúng ta không chữa trị thì nó có thể dẫn tới những cái nguy cơ nào cho sức khỏe về sau?
Thưa chị, như vừa đã nói thì ngoài cái việc là do tác động yếu tố mặt trời.
Thì có những cái bệnh lý khác liên quan đến nội tiết.
Nó có thể ảnh hưởng đến cái gây ra cái hiện tượng sạm nám da.
Vì vậy thì đối với những cái đối tượng mà nguyên nhân là do như thế.
Thì chúng ta phải điều trị nguyên nhân, tức là điều trị cái bệnh nội tiết đó.
Còn nếu mà không mình để về sau thì nó không phải là liên quan đến vấn đề là ngoại hình nữa.
Và nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến sức khỏe của chúng ta.
Thế còn nếu mà cái vấn đề chỉ là do cái lão hóa da cũng như là ảnh hưởng đến cái bề ngoài thôi.
Thì nó cũng không, thì cái giá má nó không ảnh hưởng gì đến cái sức khỏe chung của chúng ta cả.
Tất nhiên là chúng ta càng để lâu thì cái tổn thương có thể tăng đậm hơn.
Nó diện tích nó có thể nhiều hơn, điều trị nó sẽ khó khăn hơn.
Và không biết là hiện nay thì ở tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương.
Thì những bệnh nhân đến.